Liên ngành Giao thông Vận tải và Công an thành phố Hà Nội vừa cho biết, năm 2019 vừa qua, Hà Nội đã ghi nhận phát sinh mới 10 điểm ùn tắc, gây ảnh hưởng đến việc di chuyển của người tham gia giao thông.
Đó là các điểm nút giao Kim Mã, Liễu Giai, Liễu Giai Đào Tấn, Hồ Tùng Mậu, Lê Đức Thọ, Nguyễn Khang, cầu 361, ngã tư Sở, Nguyễn Khoái đoạn Vĩnh Tuy vành đai 1, cầu Mai Động, Lê Quang Đạo, Châu Văn Liêm.
Đường dẫn lên vành đai 3 trên cao Thanh Xuân, điểm quay đầu 158 Phạm Văn Đồng. Bên cạnh đó là 33 điểm ùn tắc toàn thành phố còn tồn tại.
Trong số đó có đến 8 trên 10 số điểm ùn tắc mới là do công trình thi công như các công trình trọng điểm vành đai 2, vành đai 3.